Trong năm 2018, ngành thủy sản đã vượt qua nhiều cửa ải để có một năm thành công.
Với đà tăng trưởng thuận lợi trong năm vừa qua, ngành thủy sản đặt mục tiêu năm 2019.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 10,5 tỷ usd.
Năm 2018, ngành thủy sản đối mặt với nhiều khó khăn khi phải chịu tác động của 9 cơn bão.
An ninh trên biển diễn biến phức tạp, thẻ vàng của EC.
Trong khi thị trường thế giới có nhiều biến động và một số rào cản kỹ thuật của nước nhập khẩu.
Ảnh hưởng đến sản xuất thủy sản, thiếu lao động trực tiếp đi biển.
Tuy vậy, nhờ nguồn lợi một số loài thủy sản phục hồi, thị trường tiêu thụ hải sản.
Và giá nguyên nhân liệu tương đối ổn định nên sản xuất xuất khẩu thủy sản năm 2018 duy trì được đà tăng trưởng.
Năm 2019, ngành thủy sản đặt mục tiêu tốc độ tăng giá trị sản xuất thủy sản tăng 4,69% so với năm 2018.
Tổng sản lượng thủy sản đạt 8.081 tấn, tăng 4,2 so với năm 2018.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản phấn đấu đạt 10,5 tỷ đô la Mỹ.